Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã khánh thành 3 trung tâm thuộc đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh.
giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2025.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tham dự và phát biểu chỉ đạo.
Đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh triển khai năm
Trong đó, ưu tiên hàng đầu là xây dựng ba trung tâm, gồm kho dữ liệu dùng chung và phát triển hệ sinh thái dữ liệu mở.
Làm nền tảng để triển khai trung tâm điều hành đô thị thông minh, trung tâm mô phỏng và dự báo kinh tế xã hội của thành phố và trung tâm an toàn thông tin.
Hiện nay, kho dữ liệu dùng chung giai đoạn 1 đã tích hợp được dữ liệu của Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Y tế, Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Lao động Thương binh Xã hội, Cục Thuế thành phố.
Từ đó hình thành nên kho dữ liệu một cửa điện tử, đường dây nóng, cơ sở dữ liệu đất đai, đăng ký doanh nghiệp để phục vụ công tác chỉ đạo điều hành của lãnh đạo thành phố và số hóa thông tin sở ngành hiệu quả.
Trung tâm điều hành chỉ huy của đô thị thông minh cũng đã kết nối, tích hợp dữ liệu của hệ thống 1.000 camera giám sát trên địa bàn thành phố, xử lý các sự cố về an ninh, trật tự và giao thông, sự cố hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Riêng Trung tâm Mô phỏng và Dự báo Kinh tế Xã hội sẽ chính thức vận hành từ đầu tháng 6 năm 2020.